Xin được tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay 20 tháng 7 tại thành phố Hải Phòng.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, trưởng ban chỉ đạo xây dựng đề án tổng kết 10 năm.
Thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11 về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Đã chủ trì hội thảo khoa học lý luận thực tiễn về bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Dự hội thảo có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Phạm Bình Minh, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đại tướng Phan Văn Giang, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, Đại tướng Lương Cường.
Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Phát biểu khai mạc hội thảo, Đại tướng Phan Văn Giang, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo nhấn mạnh.
Để hiện thực hóa đường lối, mục tiêu chiến lược của Đảng.
Đồng thời đổi mới tư duy, phát triển nhận thức về bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Hiện nay, các cấp các ngành từ trung ương đến địa phương đã và đang quán triệt triển khai.
Tổng kết đánh giá toàn diện tình hình kết quả.
10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 8 khóa 11.
Hội thảo khoa học lý luận thực tiễn về bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Có ý nghĩa to lớn về mặt lý luận và thực tiễn.
Là dịp để nghiên cứu, trao đổi, cung cấp những luận cứ khoa học có giá trị.
Phục vụ cho hoạch định đường lối chính sách của Đảng, Nhà nước.
Nhằm bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa trong tình hình mới.
Tại hội thảo, các đại biểu đã tham luận nhiều nội dung phong phú.
Với hàm lượng khoa học cao, góp phần làm sáng tỏ thêm nhiều vấn đề.
Và nội dung quan trọng về lý luận và thực tiễn.
Đồng thời nêu ra các nhiệm vụ giải pháp, bài học kinh nghiệm.
Đối với nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc và xây dựng lực lượng vũ trang nhân dân trong tình hình mới.
Đại diện Bộ Công an, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã trình bày thảo về nội dung xác định vấn đề lợi ích quốc gia cốt lõi.
Trong bảo vệ Tổ quốc hiện nay.
Kết luận hội thảo, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc khẳng định.
Phát biểu tham luận của các đại biểu có giá trị và ý nghĩa rất quan trọng.
Là cơ sở để ban chỉ đạo, tổ biên tập tổng kết nghị quyết Trung ương 8 khóa 11.
Nghiên cứu, xây dựng báo cáo và xây dựng văn kiện trình Bộ Chính trị.
Ban Chấp hành Trung ương xem xét chỉ đạo.
Nhân kỷ niệm 75 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 năm 1947.
Tháng 7 năm 2022.
Sáng ngày hôm nay, đoàn công tác do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm hỏi, gặp mặt tri ân các thương bệnh binh.
Tại Trung tâm Dưỡng Thương binh Nho Quan, tỉnh Ninh Bình.
Và một số gia đình thương binh liệt sĩ công an trên địa bàn tỉnh Ninh Bình.
Cùng tham gia đoàn có đại diện Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh.
Một số đơn vị của Bộ Công an và Công an tỉnh Ninh Bình.
Phát biểu tại buổi gặp mặt.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Bộ trưởng Tô Lâm gửi tới các đồng chí thương bệnh binh.
Tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Nho Quan lời thăm hỏi, sự tri ân và những tình cảm thân thiết nhất.
Khẳng định Đảng, Nhà nước và nhân dân ta đời đời ghi nhớ, biết ơn công lao to lớn với cách mạng.
Của các anh hùng liệt sĩ, các đồng chí thương binh, bệnh binh, người có công.
Đã chiến đấu hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc, vì bình yên hạnh phúc của nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, tri ân các anh hùng liệt sĩ, thương binh, bệnh binh, người có công với cách mạng.
Là đạo lý, truyền thống tốt đẹp của dân tộc, là trách nhiệm của các cấp ủy Đảng, chính quyền, các đoàn thể nhân dân và của toàn xã hội.
Lực lượng Công an Nhân dân trong những năm qua luôn luôn trân trọng ghi nhớ công ơn và làm nhiều việc tốt.
Để tỏ lòng hiếu nghĩa bác ái, quý trọng đối với thương binh, gia đình liệt sĩ, những người có công với đất nước.
Kỷ niệm 75 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, ngày 27 tháng 7 năm 1947, 27 tháng 7 năm 2000.
Cũng là đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng của lực lượng Công an Nhân dân.
Để tuyên truyền giáo dục truyền thống cách mạng, bồi đắp lòng yêu nước và thái độ trân trọng của thế hệ trẻ với các thế hệ cha anh đi trước.
Tạo động lực phấn đấu để hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Nhân dịp này, Bộ Công an cũng đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương tổ chức nhiều hoạt động đền ơn đáp nghĩa.
Bằng những việc làm cụ thể, thiết thực, ý nghĩa.
Những hoạt động đó đã thể hiện sự kính trọng, tấm lòng biết ơn sâu sắc của cán bộ chiến sĩ công an.
Với các anh hùng liệt sĩ, thương binh, người có công với cách mạng, không tiếc máu xương.
Dâng hiến trọn đời tuổi thanh xuân cho đất nước.
Bày tỏ xúc động, khâm phục và tự hào về những hy sinh đóng góp của các đồng chí thương bệnh binh.
Đang được điều trị chăm sóc tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Nho Quan.
Vào sự nghiệp đấu tranh và bảo vệ Tổ quốc.
Đồng thời sẻ chia với những nỗi đau về mặt thể chất với các thương bệnh binh.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn các đồng chí thương bệnh binh tiếp tục giữ gìn, phục hồi sức khỏe.
Tiếp tục phát huy phẩm chất thương binh tàn nhưng không phế.
Xứng đáng là những tấm gương về lòng dũng cảm, đức hy sinh, góp phần tạo nguồn động lực.
Để các đồng chí cán bộ, nhân viên trung tâm thực hiện tốt chính sách ưu đãi.
Đối với người có công với cách mạng của Đảng và Nhà nước ta. Chúng tôi cũng xin hứa với các đồng chí sẽ phấn đấu hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó, bảo vệ vững chắc.
An ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, góp phần xây dựng đất nước ngày càng giàu mạnh, văn minh. Tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm đã tặng quà cho các đồng chí thương bệnh binh.
Tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Nho Quan.
Cũng nhân dịp này, đại diện Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Ninh Bình, Công an tỉnh Ninh Bình.
cũng đã gửi tặng quà cho các đồng chí thương bệnh binh
Phần quà có ý nghĩa tới các thương bệnh binh, các cán bộ.
Tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Nho Quan.
Cũng trong buổi sáng nay, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn công tác.
Đã tới thăm hỏi, tặng quà, tri ân một số gia đình thương binh, liệt sĩ.
Thuộc lực lượng Công an Nhân dân tại tỉnh Ninh Bình.
Hôm nay, đoàn kiểm tra của Bộ Tư pháp do đồng chí Đặng Hoàng Oanh.
Thứ trưởng Bộ Tư pháp làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Bộ Công an về công tác thi hành pháp luật.
Xử lý vi phạm hành chính.
Chủ trì buổi làm việc có Trung tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh.
Thời gian qua, lực lượng Công an Nhân dân đã thực hiện tốt chức năng tham mưu.
Đề xuất với Đảng, Nhà nước, ban hành triển khai thực hiện nhiều chủ trương.
Chính sách, pháp luật, đề án, dự án.
Nhằm giải quyết những vấn đề đặt ra cả trước mắt và lâu dài.
Về công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh.
Chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Thực tiễn 5 năm qua, hơn 70% số vụ việc vi phạm hành chính trên toàn quốc.
Do các lực lượng chức năng trong công an nhân dân phát hiện xử lý.
Riêng năm 2021, lực lượng công an nhân dân đã xử phạt hơn 3.244.000 vụ vi phạm hành chính.
Chiếm 74% số vụ vi phạm hành chính bị xử phạt trên toàn quốc.
Các vụ việc được xử lý kịp thời, nghiêm minh, đúng đối tượng, thẩm quyền, trình tự.
Thủ tục theo quy định của pháp luật, góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ.
Bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội, đấu tranh phòng chống tội phạm.
Vi phạm pháp luật về an ninh trật tự. Đánh giá toàn diện khách quan về kết quả đã đạt được.
Chỉ ra những vấn đề cần tiếp tục tháo gỡ, khắc phục, góp phần nâng cao chất lượng.
Hiệu quả công tác thi hành pháp luật về xử lý vi phạm hành chính của lực lượng công an.
Đoàn kiểm tra cũng đánh giá, thời gian qua, công tác thi hành pháp luật về xử lý vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực an ninh trật tự thường xuyên được lãnh đạo Bộ Công an quan tâm chỉ đạo, từ đó tăng cường.
Kỷ luật, kỷ cương hành chính trong việc tổ chức thực hiện, áp dụng pháp luật nhằm đảm bảo hiệu lực.
Hiệu quả thực thi pháp luật về xử lý vi phạm hành chính. Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu các đơn vị.
Chức năng tiếp thu, tổ chức thực hiện nghiêm túc, đầy đủ kết luận kiểm tra, chấn chỉnh kịp thời.
Các hạn chế, chú trọng đẩy mạnh công tác kiểm tra tình hình thi hành pháp luật về xử lý vi phạm.
Hành chính trong lĩnh vực địa bàn đơn vị quản lý.
Kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân vào sáng ngày hôm nay.
Đoàn đại biểu Bộ Công an do Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Cùng đại diện các đơn vị khối cảnh sát đã thành kính tổ chức lễ dâng hương, dâng hoa.
Lên anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh tại nhà tưởng niệm trong trụ sở Bộ Công an.
Đoàn đã dành một phút mặc niệm để tưởng nhớ công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đối với sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Ngày 20 tháng 7 năm 1962, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã ký sắc lệnh số 34 công bố các pháp lệnh.
Quy định nhiệm vụ, quyền hạn và chế độ cấp bậc hàm sĩ quan, hạ sĩ quan của cảnh sát nhân dân.
Đây là mốc son lịch sử của lực lượng cảnh sát nhân dân và cũng từ đó, ngày 20 tháng 7 hàng năm.
Trở thành ngày truyền thống của toàn lực lượng.
Trải qua 60 năm, lực lượng cảnh sát nhân dân luôn khắc ghi lời dạy của người.
Nguyện phấn đấu đi theo con đường mà Chủ tịch Hồ Chí Minh và Đảng ta đã lựa chọn.
Không ngừng lớn mạnh và trưởng thành, tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng vẻ vang.
giữ vững trật tự an toàn xã hội của đất nước trong mọi tình huống